Và khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám. Những tình nguyện viên này đã đóng góp tích cực vào việc gìn giữ, phát huy, quảng bá các giá trị văn hóa lịch sử của thủ đô và đất nước tới nhân dân cả nước, khách du lịch quốc tế.
Bằng những hành động thiết thực, họ còn góp phần xây dựng người Hà Nội văn minh, thanh lịch, nâng cao ý thức trách nhiệm của tuổi trẻ và nhân dân trong việc gìn giữ, phát huy giá trị văn hóa lịch sử của thủ đô.
Hiện nay thì Việt Nam đang có cái sự khát về nguồn nhân lực.
Và nếu như chúng ta tiến hành đào tạo theo mức truyền thống, tức là sau 4 năm các em mới đi thực tập nghề nghiệp thì ngành sẽ phải chờ các em quá lâu để có thể có nhân lực.
Với chương trình này thì ngay từ năm đầu tiên các em đã bước chân vào hỗ trợ trong ngành và như vậy sẽ làm giảm bớt được cái cơn khát về nhân lực cho ngành ngay từ những năm đầu tiên.
Và đây cũng sẽ là một cái cơ hội để các em rèn luyện kỹ năng của mình theo cái hướng là bồi đắp dần dần lên từ những công việc dễ cho tới những công việc khó dần.
Và như vậy nó sẽ giúp giảm bớt áp lực cho các hướng dẫn viên.
Chuyên nghiệp tại các điểm du lịch. Và khi mà các hướng dẫn viên đấy được giảm áp lực đi thì rõ ràng là cái chất lượng phục vụ cho du khách nó sẽ cao hơn.
Và đặc biệt là khi các em còn trẻ thì độ nhiệt tình của các em nhiều và các em có thể mang toàn bộ sự nhiệt tình đấy và lòng yêu nghề đấy để trao cho du khách.
Và đó cũng là điều khiến du khách người ta đánh giá và hài lòng với chất lượng dịch vụ.
Để có được đầy đủ kiến thức nền tảng trước khi tham gia vào thực tế, những buổi học trên giảng đường như thế này vô cùng quan trọng.
Với các tình nguyện viên, các sinh viên trẻ được chủ động học tập, trau dồi kiến thức, rèn luyện kỹ năng làm việc nhóm khi thực sự bước vào trải nghiệm thực tế.
Bên cạnh đó, các tình nguyện viên cũng được các thầy cô hướng dẫn về kỹ năng giao tiếp ứng xử, tác phong làm việc, kiến thức cơ bản về di tích, thắng cảnh, địa bàn được phân công phụ trách.
Kỹ năng sơ cứu cho khách du lịch trong những trường hợp bị cảm nắng, thương tích nhẹ, v.v.
Nuôi dưỡng tình yêu với ngành học ngay trên ghế nhà trường cũng là một cách các tình nguyện viên.
Luôn hứng thú và tâm huyết với con đường mình đã chọn.
Trước khi bắt đầu tham gia vào cái đội hỗ trợ tình nguyện Thăng Long này thì khoa đã có một buổi training cho chúng tôi về những cái kỹ năng cũng như là thái độ, những cái kỹ năng cần có khi mà chúng tôi đến làm tình nguyện ở tại điểm Văn Miếu này. Và cô đã cung cấp những cái thông tin rất là cần thiết, những cái thông tin rất là căn bản mà chúng tôi cần có. Về bản thân thì chúng tôi đã học những cái kiến thức về Văn Miếu thông qua tìm hiểu trên các trang mạng, rồi là những cái bảng thông tin có ngay ở Văn Miếu này.
Tôi nghĩ là những cái bảng thông tin ở Văn Miếu này chính là những cái nguồn thông tin chính xác nhất mà chúng tôi có thể tìm và đọc.
Cũng như là nhớ để có thể có thêm kiến thức cho mình để chia sẻ với khách du lịch.
Trước khi đến Hà Nội du lịch, mỗi du khách, nhất là khách quốc tế.
Đều có thể thông qua các trang mạng.
Xã hội tìm cho mình một tình nguyện viên để đồng hành trong suốt thời gian du lịch.
Sẽ thực sự thú vị nếu tham quan Hà Nội cùng với những tình nguyện viên trẻ trung, nhiệt tình và vui tính.
Với ông Ulrich Rostev, một du khách người Đức, đây là ngày đầu tiên ông đặt chân đến Việt Nam.
Và điểm đến đầu tiên ông lựa chọn trong hành trình khám phá du lịch văn hóa Việt Nam của mình là di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Cũng giống như bao du khách khác, khi lần đầu tiên đặt chân đến Hà Nội.
Ngoài tên điểm đến.
Ông Ulrich Rostif chưa biết về lịch sử cũng như những câu chuyện liên quan đến địa điểm du lịch nổi tiếng này.
Sẽ thực sự là một thiếu sót nếu không có sự xuất hiện giúp đỡ kịp thời của các tình nguyện viên đến từ khoa du lịch của trường Đại học Mở Hà Nội.
Họ là những bạn trẻ yêu du lịch, biết ngoại ngữ, có hiểu biết về văn hóa.
Sẵn sàng chia sẻ với du khách thông tin về điểm đến, món ăn hay hỗ trợ tìm đường, tìm khách sạn lưu trú, tư vấn chọn điểm tham quan du lịch.
Tôi thấy thực sự ấn tượng với các bạn tình nguyện viên du lịch này.
Tôi chỉ biết đến Văn Miếu Quốc Tử Giám, được coi như là trường học đầu tiên của Việt Nam.
Nhờ có sự hướng dẫn thông tin chi tiết về lịch sử Văn Miếu, đặc trưng kiến trúc hay bia tiến sĩ như tôi vừa được nghe.
Bởi các tình nguyện viên mà chuyến tham quan đầu tiên của tôi ở Hà Nội đã trở nên thú vị hơn rất nhiều.
So với việc là tôi chỉ đến đây dạo một vòng, chụp vài tấm ảnh.
Đây là một cơ hội rất là lớn cho chúng tôi bởi vì chuyên ngành chính của chúng tôi đấy là tour guide.
Thế nên là được tham gia hoạt động này, chúng tôi sẽ có cơ hội tiếp xúc với khách nhiều hơn, hiểu được khách cần gì.
Để sau này khi mà ra ngoài làm nghề thì chúng tôi sẽ đưa cho khách những dịch vụ tốt nhất và đáp ứng được những nhu cầu của khách du lịch hiện nay.
Khi mà tham gia những cái đợt tình nguyện như này thì mình sẽ học được rất là nhiều thứ.
Thứ nhất là cải thiện kỹ năng tiếng Anh.
Khi mà ở trên lớp ấy thì mình không có đệm môi trường để thực tập.
Để thực hành những cái mà mình học ấy thì đây là một môi trường rất là tốt để thực hành tiếng Anh.
Thứ hai là rèn luyện cái kỹ năng giao tiếp cho bản thân.
Một hoạt động rất là ý nghĩa để quảng bá cái hình ảnh nước nhà đến với du khách.
Cũng như là đối với những người đến từ nơi khác, ý là các tỉnh khác để hiểu hơn về Hà Nội.
Rất nhiều du khách đã hoàn toàn bị thuyết phục khi được các tình nguyện viên.
Ngoài việc giới thiệu những thông tin về điểm đến.
Còn hướng dẫn thêm những tour du lịch thú vị ở Hà Nội.
Là một trong những tình nguyện viên tích cực, trưởng nhóm tình nguyện phụ trách khu vực Văn Miếu Quốc Tử Giám của trường Đại học Mở Hà Nội.
Lê Thị Thùy Linh, sinh viên năm thứ hai khoa du lịch trường Đại học Mở Hà Nội.
Cũng giống như bao tình nguyện viên khác, Thùy Linh đam mê với nghề hướng dẫn viên du lịch.
Đây là ngành học tạo cho em sự hứng thú và luôn đòi hỏi bản thân cần trau dồi kiến thức về văn hóa cũng như lịch sử của Việt Nam.
Đó sẽ là hành trang hỗ trợ tốt nhất cho việc học cũng như để hoàn thành tốt công việc của một tình nguyện viên du lịch.
Với tâm niệm, những điều mình biết chỉ là một hạt cát nhỏ giữa sa mạc rộng lớn.
Những quyển sách về du lịch, văn hóa lịch sử luôn là người bạn đồng hành trong mọi chặng đường học tập để Thùy Linh phấn đấu không ngừng với niềm đam mê của mình. Chắc chắn tôi sẽ gắn bó với cả đội du lịch thủ đô lâu dài, bởi vì đây là hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Thứ nhất là nó tạo cơ hội cho sinh viên, nhất là sinh viên chuyên ngành hướng dẫn.
Bởi vì đến tận bây giờ thì sinh viên nếu người mà chưa có thẻ hướng dẫn viên thì sẽ không được đi hướng dẫn.
Vì thế những hoạt động như này sẽ giúp chúng tôi trau dồi được thêm kinh nghiệm cho bản thân, cũng như là rèn luyện được cái vốn tiếng Anh và biết thêm được nhiều kiến thức khác ngoài những kiến thức mà thầy cô đã dạy.
Tôi đi trực ở đây thì tôi hiểu được tầm quan trọng của ngoại ngữ.
Ngoài ra thì khách đến đây cũng rất là nhiều khách Trung.
Vì vậy nên là ngoài tiếng Anh thì tôi nghĩ là chúng tôi cần phải.
Trau dồi thêm ngoại ngữ khác nữa, ví dụ như tiếng Trung, tiếng Nhật hoặc tiếng Hàn.
Ngoài ra thì cái lượng kiến thức mà chúng tôi cần có thì cũng phải rất là lớn, bởi vì du khách đến đây với mong muốn tìm hiểu là chính.
Vì thế nên là thông tin chúng tôi đưa ra cần phải vô cùng chính xác và qua đấy thì cũng đưa được cái văn hóa của Việt Nam cũng như cái lịch sử của Việt Nam đến với du khách.
Thành lập đội tình nguyện hỗ trợ du lịch Thăng Long Hà Nội là cách làm mới của Sở Du lịch Hà Nội.
Bởi chưa có địa phương nào trên cả nước có được một mô hình như vậy.
Từ hiệu quả hoạt động thực tiễn của đội tình nguyện hỗ trợ du lịch Thăng Long Hà Nội.
Nhiều cơ sở đào tạo, các đơn vị, điểm tham quan, di tích trên địa bàn thành phố đều cho rằng nên tiếp tục duy trì và nhân rộng hơn mô hình này.
Bởi đây chính là trường học thứ hai, nơi mang đến cho sinh viên chuyên ngành du lịch.
Ngoại ngữ có cơ hội cọ sát thực tế cùng những kinh nghiệm bổ ích quý báu.
Đó cũng là một cách làm hay để có được nguồn nhân lực chất lượng, phù hợp.
Đáp ứng nhu cầu phát triển của du lịch thủ đô.
Chúng tôi tuyển chọn những bạn mà có đủ năng lực về ngoại ngữ.
Sau đó chúng tôi tiến hành các cái khóa tập huấn ngắn về các nội dung có liên quan đến văn hóa.
Đến lịch sử địa lý của khu vực Hà Nội và đặc biệt là những điểm mà các bạn sẽ phải tác nghiệp.
Sau đó là những cái khóa tiếp tục bồi dưỡng ngắn hạn về kỹ năng giao tiếp và cuối cùng là kỹ năng hướng dẫn.
Để các bạn có thể có đủ tự tin đứng vào cái vai trò của mình.
Bằng các cái việc các em đứng tại các điểm đấy thì cũng là một kênh để các em có thể học ngay trong cái quá trình mình làm việc.
Và như vậy khi về lớp các em cũng không phải mất quá nhiều thời gian để đầu tư cho cái công tác học thuộc bài.
Đã cho tôi một cơ hội rất lớn để có cơ hội học tập, trau dồi những kiến thức để hoàn thiện bản thân.
Nâng cao ý thức của cộng đồng cũng như trách nhiệm của bản thân để giúp đỡ mọi người biết đến Hà Nội.
Không chỉ là một thành phố của nghìn năm văn hiến mà còn là một nơi rất là.
Rất là sôi động và rất là văn minh hiện đại.
Tham gia vào đội hỗ trợ du lịch Thăng Long thì giúp cho chúng tôi cũng như tất cả các bạn.
Có được rất nhiều những kiến thức về du lịch, đặc biệt là trong việc trở thành một hướng dẫn viên du lịch sau này.
Giúp cho chúng tôi hiểu biết hơn về tâm lý của du khách hay là những đặc điểm họ mong muốn khi đặt chân đến nơi đây là gì.
Cũng giống như bạn Thùy Linh hay Lê Phú.
Nguyễn Thị Hòa và các đoàn viên, sinh viên tham gia đội tình nguyện phải đáp ứng yêu cầu sức khỏe tốt.
Có ý thức kỷ luật, tinh thần trách nhiệm cao và đặc biệt có kết quả học tập.
Có khả năng giao tiếp bằng tiếng Anh, các ngoại ngữ khác cũng như yêu thích hoạt động tình nguyện.
Bằng vốn kiến thức của mình, các tình nguyện viên đã mang đến cho du khách những hiểu biết về một thủ đô năng động.
Phát triển với bề dày truyền thống lịch sử, các loại hình nghệ thuật dân gian nổi tiếng và văn hóa hàng nghìn năm.
Bên cạnh đó, các tình nguyện viên có thể hỗ trợ cho du khách trong việc chỉ đường, giới thiệu các điểm đến ăn uống, vui chơi giải trí.
Không những vậy, những tình nguyện viên còn hướng dẫn du khách thực hiện nếp sống văn minh nơi công cộng.
Những điều cần lưu ý khi vào tham quan di tích Tôn Nghiêm, nhắc nhở du khách cảnh giác với các hoạt động kinh doanh không đúng pháp luật.
Hay nạn chặt chém vẫn còn tồn tại nhiều ở các điểm tham quan du lịch.
Đó là cách giúp ban quản lý phố cổ giữ gìn vệ sinh môi trường và trật tự an toàn giao thông.
Tôi mới đến Hà Nội được 3 ngày. Trước khi đến Việt Nam, tôi đã đọc khá nhiều thông tin giới thiệu những điểm đến nổi bật ở Hà Nội.
Đó là lý do tôi chọn Văn Miếu Quốc Tử Giám trong hành trình khám phá Việt Nam của mình.
Nhưng tôi cũng chưa có nhiều thông tin về di tích này.
Được sự hỗ trợ nhiệt tình của các tình nguyện viên, tôi đã có thêm những thông tin bổ ích về Văn Miếu.
Hơn nữa, tôi cũng được các bạn tình nguyện viên giới thiệu thêm nhiều địa điểm thú vị mà tôi chưa từng biết đến qua các trang web về du lịch Việt Nam.
Ấn tượng về các bạn tình nguyện viên ư? Đó là sự chân thành, cởi mở và rất hào hứng khi giới thiệu về du lịch văn hóa Việt Nam.
Tôi có thể cảm nhận được tình yêu, sự tự hào dân tộc khi nghe các bạn tình nguyện viên giới thiệu về Việt Nam.
Cái thách thức lớn nhất đấy là bởi vì chúng tôi tham gia hoạt động này từ năm nhất, thế nên cái lượng kiến thức nó vẫn chưa được đảm bảo.
Cũng như là cái vốn tiếng Anh của nhiều bạn còn khá là kém, thế nên là nó gây khó khăn trong quá trình giao tiếp.
Cũng như là hướng dẫn của tình nguyện viên với khách.
Và thêm một cái nữa đấy là bởi vì cái cơ sở vật chất nó vẫn chưa phải là quá hoàn thiện, và một cái nữa đấy là khách vẫn chưa biết quá nhiều đến cái hoạt động này.
Thật ra là tôi nghĩ là cần phải đẩy mạnh cái việc quảng bá giới thiệu về cái đội du lịch tình nguyện thủ đô này cho khách du lịch biết đến.
Thì cái cơ hội học tập của các bạn cũng nhiều hơn và khách cũng sẽ được giúp đỡ nhiều hơn nữa.
Đó cũng là cái căn cứ cơ sở để chúng tôi đưa sinh viên vào các cái chương trình tiếp theo.
Ví dụ như sau cái chương trình về hỗ trợ du lịch Thăng Long Hà Nội thì những sinh viên đó được lấy lòng nòng cốt để đưa vào trong cái chương trình thuyết minh tại điểm dành cho ban quản lý phố cổ Hà Nội.
Và sau đó thì chúng tôi lấy những lứa sinh viên này tiếp tục hỗ trợ cho cái hoạt động cung cấp thông tin và hướng dẫn du khách tại điểm của công ty du lịch Việt Nam tại Hà Nội ở trên khu vực trung tâm thông tin du lịch ở chỗ 28 Hàng Dầu.
Khi tham gia vào đội tình nguyện.
Hỗ trợ du lịch Thăng Long Hà Nội, bên cạnh những kiến thức, kỹ năng được trang bị trong quá trình tập huấn và thực hiện nhiệm vụ.
Các tình nguyện viên còn được cung cấp trang phục, tài liệu, các vật dụng thiết yếu và hỗ trợ một phần kinh phí hoạt động.
Khi hoàn thành nhiệm vụ, các thành viên sẽ được cấp giấy chứng nhận của Sở Du lịch Hà Nội.
Được khen thưởng nếu đạt thành tích xuất sắc, được ưu tiên đăng ký tham gia các hoạt động cộng đồng, các đợt tuyển sinh tình nguyện viên tiếp theo của thành phố.
Từ hiệu quả hoạt động của đội tình nguyện hỗ trợ du lịch Thăng Long Hà Nội.
Nhiều cơ sở đào tạo, các đơn vị, điểm tham quan, di tích trên địa bàn thành phố đều nhận thấy nên tiếp tục duy trì và nhân rộng hơn mô hình này.
Bởi đây chính là trường học thứ hai, nơi mang đến cho sinh viên chuyên ngành du lịch có cơ hội cọ sát thực tế cùng những kinh nghiệm bổ ích, quý báu.
Đó cũng là một cách giúp du lịch thủ đô có được nguồn nhân lực chất lượng, phù hợp, đáp ứng với yêu cầu phát triển của xã